Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO Jens Stoltenberg cho rằng.
Các quốc gia thành viên cần bơm thêm vũ khí hạng nặng cho Ukraine.
Tuyên bố được đưa ra trước cuộc họp của nhóm liên lạc quốc phòng Ukraine do Mỹ đứng đầu.
Được thành lập để thảo luận về các kế hoạch hỗ trợ hậu cần cho Kiev.
Nhằm đối phó với chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga.
Tại cuộc họp, đại diện thường trực của Mỹ tại NATO cho biết.
Các nước thành viên đang cố gắng đáp ứng những yêu cầu về việc cung cấp vũ khí bổ sung.
Vốn thay đổi liên tục của Kiev.
Theo Lầu Năm Góc, trong giai đoạn đầu của chiến dịch quân sự,
Mỹ và các nước đồng minh đã nỗ lực cung cấp cho Ukraine tên lửa chống tăng và phòng không di động.
Nhưng đang chuyển sang xe tăng và pháo hạng nặng do tính chất của cuộc giao tranh.
Đang xảy ra ở mặt trận Donbass.
Ông Mikhail Podolyak, cố vấn của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết.
Kiev cần gấp 1.000 pháo, 300 hệ thống tên lửa phóng loạt, 500 xe tăng,
Xe bọc thép và 1.000 máy bay không người lái.